Và sáng ngày hôm qua tại địa bàn thị trấn Mường Xén, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai người tử vong.
Chiếc xe bồn chở xi măng kéo theo rơ móc do lái xe Nguyễn Văn Yên, chú thành phố Vinh, Nghệ An điều khiển.
Khi xe đang dừng đỗ trên một con dốc quốc lộ 7 thị trấn Mường Xén, huyện Kỳ Sơn thì bị tụt dốc trôi về phía sau rồi lật ngang, khiến hai người tử vong, trong đó có một em học sinh.
Sau khi tai nạn xảy ra, tài xế đã đến cơ quan công an trình diện.
Ngay sau khi các đơn vị thi công hoàn thiện các gói thầu nâng cấp mở rộng quốc lộ 1A đoạn qua tỉnh Quảng Bình, đã xuất hiện tình trạng một số người dân tháo trộm các tấm chắn chống chói.
Việc người dân tự tháo đi các tấm chắn chống chói ngăn cách giữa hai làn đường ngược chiều trên tuyến quốc lộ 1A diễn ra khá phổ biến, đoạn đi qua tỉnh Quảng Bình.
Tại nơi mà tấm chắn chống chói đã bị tháo trộm trước đó, nhiều người dân bất chấp tính mạng cố tình trèo qua lan can để sang đường.
Điều này không chỉ nguy hiểm đối với chính họ mà còn nguy hiểm tới các phương tiện lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Trước tình trạng trên, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Bình cũng đã chỉ đạo các lực lượng trên địa bàn xử lý dứt điểm tình trạng này.
Trong đó tập trung vào tuyên truyền vận động người dân để chấp hành các quy định bảo vệ đường bộ.
Đồng thời các đơn vị công an cần tăng cường tuần tra kiểm soát, xử phạt nghiêm các tổ chức cá nhân có hành vi phá hoại an toàn giao thông theo quy định của pháp luật.
Thời gian gần đây trên địa bàn nhiều huyện của tỉnh Hưng Yên đang xảy ra tình trạng nhiều phương tiện có trọng tải kích thước lớn.
Đang chọn các tuyến đường tỉnh lộ để tránh nộp phí khi đi qua trạm thu phí trên tuyến quốc lộ 5 thuộc xã Lạc Hồng, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Một số tuyến đường tỉnh lộ vì vậy đang xuống cấp trầm trọng và người dân sống ven các tuyến đường này đang gặp không ít khó khăn.
Khi có nhu cầu đi lại và phải đối mặt với nguy cơ tai nạn giao thông.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tuyến đường 206 chạy qua khu công nghiệp Phố Nối thuộc địa bàn huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Mặc dù có biển cấm các loại xe tải có chiều dài vượt quá 12 mét, biển cảnh báo đường xấu.
Nhưng mỗi ngày vẫn có hàng ngàn lượt phương tiện nối đuôi nhau vòng qua tuyến đường này để tránh trạm thu phí số 1 trên quốc lộ.
Nhiều tài xế cho biết từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Mức phí qua trạm thu quốc lộ 5 tăng gấp 2, 3 lần.
Nên nhiều người đã chọn lưu thông vào các tuyến đường nhánh, đường liên huyện, liên tỉnh để tiết kiệm chi phí.
Nếu mà không tránh thì mất 30.000 thì cơ bản ngày công mình kiếm chẳng được bao nhiêu. 30.000.
Giá cao, trước có 10.000 bây giờ lên 30.
Thì hơi cao. Thì tránh được cả một trạm này 50.000 để đi về được 100.
Tình trạng xe tải trốn trạm thu phí.
Không chỉ khiến nhà nước thất thu một khoản thuế phí không hề nhỏ.
Mà còn khiến nhiều tuyến tỉnh lộ, huyện lộ bị xuống cấp trầm trọng.
Đời sống người dân trong khu vực bị ảnh hưởng nặng do thường xuyên diễn ra cảnh ùn tắc.
Cũng như tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Hôm nay là không có nước, nếu không có nước thì chúng tôi là đi khó đi lắm.
Nó như cái ao cả bây giờ thành cái ao rồi.
Kiến nghị với là cho làm cách nào mà tôi không biết, nhưng mà cho nó nhẵn lên một tí là để thôi.
Không yêu cầu gì cao cấp lắm là đỡ khổ.
Theo tìm hiểu của chúng tôi tại một số cơ quan chức năng như Sở Giao thông Vận tải.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hưng Yên.
Hiện nay, nhiều tuyến đường liên huyện, liên tỉnh nối với quốc lộ 5 từ trước tới nay không cấm xe tải.
Vì vậy, các cơ quan chức năng cũng không có cơ sở nào để cấm lưu thông qua các tuyến đường này.
Hiện nay, các đơn vị kể trên chỉ thực hiện kiểm soát xe quá tải, quá khổ.
Với mức phí tăng cao thì mỗi ngày có hàng ngàn phương tiện vòng qua các tuyến tỉnh lộ, huyện lộ thuộc huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên để tránh trạm thu phí.
Tuy nhiên, theo các quy định của luật pháp hiện hành thì đây không phải là những hành vi vi phạm.
Và nếu tình trạng này tiếp tục tiếp diễn thì những tuyến đường như thế này đang đứng trước nguy cơ bị phá nát.
Hiện không chỉ tại Hưng Yên mà còn ở nhiều tỉnh thành khác, tình trạng xe có trọng tải, kích cỡ lớn.
Chọn các cung đường nhỏ hẹp để tránh trạm thu phí đang là thực tế xảy ra khá phổ biến.
Tuy nhiên, các cơ quan chức năng cũng như chính quyền các địa phương vẫn đang loay hoay chưa tìm ra giải pháp để hạn chế tình trạng này.
Sáng qua tại thành phố Vũng Tàu, Ban An toàn giao thông tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức lễ ra quân phát động năm an toàn giao thông 2000.
Với chủ đề xây dựng văn hóa giao thông gắn với nâng cao trách nhiệm, siết chặt kỷ cương của người thi hành công vụ.
Ban An toàn giao thông tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phấn đấu kéo giảm tai nạn giao thông từ 5 đến 10% so với năm 2019.
Phát biểu tại lễ ra quân, lãnh đạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu kêu gọi người dân nâng cao ý thức, chấp hành luật giao thông đường bộ.
Đồng thời yêu cầu các cơ quan, đơn vị, ban ngành, đoàn thể cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền pháp luật về giao thông.
Tăng cường tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nhằm nâng cao ý thức chấp hành pháp luật về giao thông của các tầng lớp nhân dân.
Còn tại tỉnh Bình Định, nhằm góp phần ngăn ngừa tai nạn giao thông.
Từ ngày 17 tháng 1 năm 2016, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh phối hợp với công an các địa phương trên địa bàn tỉnh.
Đồng loạt giao quân đo nồng độ cồn để góp phần ngăn ngừa tai nạn giao thông.
Ngày đầu ra quân tại huyện Tuy Phước và huyện Phù Cát, qua thực tế kiểm tra hơn 100 trường hợp cho thấy.
Phần lớn đều vượt quá giới hạn nồng độ cồn cho phép trên 0,25 ml trên 100 mg khí thở, phải xử lý theo quy định của pháp luật. Đọc lâu là cao.
Cá biệt qua buổi đầu tiên kiểm tra trên quốc lộ 19C, hơn 70% trường hợp bị kiểm tra đã vi phạm.
Bên cạnh một bộ phận người điều khiển phương tiện nghiêm túc chấp hành hiệu lệnh và yêu cầu kiểm tra của lực lượng thi hành công vụ.
Còn có nhiều trường hợp không hợp tác đã bị nhắc nhở, xử lý theo quy định của pháp luật.
Hơn 23.000 là số trường hợp vi phạm tại trật tự an toàn giao thông trên toàn quốc bị lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương kiểm tra, xử lý trong ngày 18 tháng 1 năm 2013.